24/7. Nhưng mà cũng phải xin lỗi rằng là.
Tôi vẫn thấy.
Ở một khía cạnh nào đó chúng ta không có được.
Một cái cách thức xử lý một trạm giống như là.
Ở nước ngoài. Ở nước ngoài là gì?
Ví dụ như là một vụ việc mà báo cáo.
Là thẳng luôn đến 911.
Tức là với gọi là cơ quan an ninh hoặc là.
Cảnh sát và.
Kể cả là cái mức độ nó ở.
Cái mức độ nhẹ hoặc là nó chưa rõ ràng là như thế nào.
Nhưng mà với những cái người mà có những cái kinh nghiệm.
Nhận thông tin như vậy là.
Cơ quan an ninh có thể tới ngay.
Có lẽ rằng là hình như cái cuộc sống.
Mà càng ngày nó càng trở nên là gấp gáp hơn.
Và ai cũng bận rộn với tất cả những cái mục tiêu.
Vượt lên ở trên cái con đường khi mà đi giao thông.
Thì dường như là chúng ta lại.
Càng ngày càng ít dành thời gian.
Để mà nhận ra được những cái cảm xúc.
Ở đằng sau những cái ánh mắt của những người khác.
Những cái nhu cầu mà cần giúp đỡ ở những cái.
Người mà yếu thế hơn trong đấy có.
Trẻ em. Có rất nhiều người họ thấy rằng là.
Khi mà tôi giúp đỡ người khác tôi lại bị.
Dính phiền phức thực sự luôn, tôi mất.
Thời gian tôi phải đến cơ quan an ninh.
Để tôi trình báo hoặc là tôi phải làm một số.
Những cái thủ tục tiếp sau đấy nữa.
Chứ không phải chỉ có mỗi một cái sự việc mà giúp đỡ.
Và cái điều đấy làm cho họ.
Cũng cảm thấy là bắt đầu là.
Và bắt đầu chần chờ hơn trước những.
Cái hoàn cảnh mà có lẽ là cần giúp đỡ.
Cái thứ hai nữa thì chúng ta cũng nhìn thấy là.
Có nhiều sự việc xảy ra nhưng mà.
Nó có một hiện tượng rất kỳ lạ đấy là sự.
Vô cảm của đám đông. Đây là một cái đặc điểm.
Tâm lý mà nếu một cái sự việc.
Một người nào đó mà cần.
Cái sự giúp đỡ, nhưng mà ở trong cái bối cảnh.
Tất cả mọi người đều nhìn thấy cái sự việc đó.
Thế thì ai cũng có một cái.
Tâm niệm ở trong đầu rằng là ôi, nếu mà sự việc.
Này tất cả mọi người nhìn thấy thì chắc là chả cần.
Đến lượt mình phải hành động đâu, kiểu gì.
Trong những người kia cũng sẽ có.
Một người họ sẽ có những cái can thiệp.
Hoặc có cái hành động gì đấy. Còn công việc.
Của mình bận quá, mình cũng.
Đang mình thấy rằng cái sự việc này nó không.
Đúng rồi, nhưng mà mình chưa có đủ.
Thời gian và cuối cùng ai cũng nghĩ như vậy.
Sẽ dẫn đến là cái việc là chả ai lên tiếng.
Hành động để mà giúp đỡ cái đứa trẻ đó cả.
Đó là cái hiệu ứng là.
Người qua đường. Như vậy có thể thấy rằng là.
Phần lớn những người lớn.
Trong xã hội chúng ta.
Vẫn đang có một.
Cái điều gì đó cấn cá.
Vẫn đang ngại phiền phức, vẫn.
Đang ngại sự trả thù, vẫn đang.
Hại tình làng nghĩa xóm.
Bị sứt mẻ, cho nên có lẽ.
Rất ít những người mà dám đứng ra.
Tố cáo các hành vi bạo hành.
Hành vi tội ác đối với trẻ em.
Dù họ có thể chứng kiến, dù.
Rằng hành vi phạm tội đó có thể.
Ở ngay sát bên cạnh.
Tôi thì tôi thấy rằng là.
Những cái hành vi hành hạ trẻ em.
Thưa luật sư Thu Hoài là phần lớn là.
Chúng ta xử lý là xử lý.
Vi phạm hành chính, tức là phạt rồi cho.
Về. Vậy thưa bà có thấy.
Rằng là những đứa trẻ đó.
Lại phải tiếp tục sống với.
Những người đã từng hành hạ mình.
Mà thậm chí là những đứa trẻ đó lại là.
Nguyên nhân của bố mẹ, của hàng xóm.
Bị xử phạt vi phạm hành chính.
Những đứa trẻ đó tiếp tục phải.
Sống với những người hàng xóm đó.
Sống với bố mẹ, sống với ông bà, sống với người.
Thân. Thưa bà, cái điều này.
Liệu có hợp lý hay không?
Thực tế thì nhiều phụ huynh.
Và người chăm sóc trẻ thì cũng không nhận.
Biết được đâu là cái hành vi là.
Bạo lực trẻ em và coi đó.
Là một cái hành vi bình thường để giáo dục.
Trẻ như là trừng phạt hay là đe dọa.
Trẻ em bằng việc mắng chửi trẻ.
Tuy nhiên theo tôi thì để mà.
Trẻ em có thể đối mặt với những cái.
Người mà từng đã bạo hành.
Mình thì nhất là những người thân của mình.
Thì đối với cái trường hợp này thì.
Chúng ta cũng nên tăng cường cái công tác.
Giám sát, xử phạt thích đáng.
Và phạt thật nặng với những cái trường hợp mà.
Có hành vi bạo hành, đồng thời là.
Chúng ta tuyên truyền để tăng cường đưa.
Những thông tin, các kết quả xử lý.
Lên các phương tiện thông tin truyền thông.
Để làm gương và răn đe.
Có như thế thì mới có đem lại.
Hiệu quả. Tôi nghĩ rằng là.
Có lẽ là cái biện pháp nó phải là giáo dục.
Còn chúng ta răn đe thì chúng ta cũng không thể nào.
Mà có thể kiểm soát được hết.
Tại vì vấn đề là nếu mà cái niềm tin của họ.
Cái nhận thức của họ.
Về cái phương pháp làm cha mẹ.
Họ vẫn nghĩ rằng là ở mắng là thể hiện.
Sự quan tâm hay là ví dụ như là.
Cái trừng phạt ấy, nó là một cái cách thức.
Để giúp giáo dục con nên người.
Và cái hình phạt hiệu quả.
Nó thể hiện qua cái mức độ là cái đứa trẻ.
Nó phải đau khổ, nó phải khó chịu cơ.
Thì nếu mà nhận thức của họ không thay đổi.
Thì kể cả là phạt hành chính.
Xong thì có lẽ là về sau những cái.
Hành vi bạo hành của đứa trẻ.
Nó trở nên là giấu giếm hơn, nó còn dễ khó.
Phát hiện hơn. Và vì vậy cho nên là.
Thực tế thì.
Cần phải quy định những cái trách nhiệm.
Là báo cáo bắt buộc.
Đối với tất cả mọi người xung quanh với những cái vụ.
Việc mà liên quan đến bạo hành trẻ em.
Và cộng đồng cần phải biết cái việc đó.
Họ mà không làm là họ cũng là làm sai.
Họ cũng vi phạm pháp luật.
Cái chuyện đấy phải có và thậm chí phải có.
Những hình thức xử phạt nếu mà có những người.
Chứng kiến rõ ràng nhưng mà không báo cáo.
Những hành vi đó thì cần phải.
Bị xử lý ít nhất là bằng.
Những cái hình thức phạt hành chính như thế nào đó.
Thì tôi nghĩ rằng là bên cạnh những cái hình thức.
Phạt cần phải nghiêm khắc.
Có tính răn đe.
Có sự tuyên truyền thì cái công tác giáo dục.
Cần phải được đẩy cao hơn.
Và thậm chí là giáo dục này là giáo dục bắt buộc.
Anh đã vi phạm những cái lỗi.
Liên quan đến xâm hại quyền trẻ em.
Anh bắt buộc phải hoàn thành.
Một khóa hành vi làm cha mẹ và phải chứng minh.
Được rằng là mình đã.
Có thể nhận thức được về.
Cái cách thức quản lý hành vi của con.
Trong những cái bối cảnh khác nhau thì anh mới.
Có thể được tiếp tục trở về nhà.
Và coi như là tiếp tục cái trách nhiệm.
Là chăm sóc những đứa trẻ chẳng hạn.
Ví dụ như thế.
Tôi muốn kể cho hai vị khách mời nghe rằng là.
Cách đây vài năm tôi có một bài viết.
Trên chuyên mục Góc Nhìn.
Nói về nạn bạo hành đối với trẻ em.
Thì tôi rất ngạc nhiên rằng là.
Trong cái phần comment của độc giả.
Thì nhiều người lại không đồng ý với tôi.
Nhiều người lớn họ cho rằng là.
Vẫn có trường hợp phải đánh trẻ em chứ.
Họ cho rằng là.
Vẫn phải đánh mà đánh.
Ở cái mức độ kiềm chế thôi.
Đánh nhẹ thôi mà.
Giáo dục giống như ông bà ta.
Thực sự.
đánh nhẹ thôi mà giáo dục giống như ông bà ta
Ngạc nhiên khi là.
Có rất nhiều độc giả ở một cái tầng.
Lớp tri thức.
Tương đối những người mà có thể.
Comment ở trên một tờ báo điện tử thì họ.
Không phải là những người bị thiếu kiến thức.
Mà họ vẫn có thể.
Có những cái nhận thức tôi cho là.
Tương đối lệch lạc. Cái việc mà.
Đánh nhẹ thôi mà dẫn đến.
Cái chết của một đứa bé.
Khoảng cách của nó là rất là ngắn.
Mời hai vị khách mời.
Quý vị và các bạn xem một cái.
Phóng sự của phóng viên.
An ninh TV ghi nhận lại ý kiến của.
Một số phụ huynh về vấn đề này.
Thực ra nếu mà đã.
Không đánh thì là không phải.
Còn đánh thì ra là mình chỉ để.
Dạy hướng dẫn cho con thôi.
Còn cái trường hợp mà.
Đánh để mà.
Cho thành vết thương thì nói là chưa có.
Có e dè chứ, tại vì.
Thực chất là nếu như người ta ở tầng 1 thì mình.
Nhìn thấy thì không rõ là gì.
Chứ còn nếu mà người ta ở cái môi trường.
Nó khép kín một tí hay là chung cư chung kiếc thì.
Tóm lại là sẽ.
Sẽ hơi ngại đấy.
Ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ.
Gọi điện để nghe tư vấn.
của tổng đài một trăm mười một
Khi mà không may.
Tôi nghe thấy một tiếng khóc của trẻ em.
Ở ngay hàng xóm nhà tôi.
Họ sẽ tư vấn như thế nào?

dạ vâng chị ơi bây giờ em thì
Đang thấy một cái tiếng khóc.
Khá là lớn.
Của một em bé ở hàng xóm ấy ạ.
Thế thì bây giờ thì em có thể.
Làm gì với cái việc này được nhỉ chị nhỉ?
Hết thì chỉ.
Sẽ có thể.
Là sang cỏ.

đã có tác động lên cơ thể cháu
Do cháu bị.

thì chị hoàn toàn có thể liên hạc
lại với chúng tôi để chúng tôi thiết nhận thông tin
Nguy hại tới cháu thì chị hoàn toàn có thể liên lạc.
Tức là có thể là em cũng phải theo dõi thêm.
Và quan sát thêm.
Trường hợp mà mình thấy cháu hoảng loạn hoặc là mình quan sát nhanh thấy cơ.
Thể cháu có những cái vết tổn thương bầm tím nào đó.
Thì mình có.
thì mình có thể liên hạc ngay với cả một
Và một trong những cơ quan thuê nạp.
Rồi ạ, em cảm ơn chị nhá.
Như vậy là chúng tôi vừa mới có cuộc trao đổi với cả.
Viên một trong những số điện thoại.
Khẩn cấp để có thể ngay lập tức.
Bảo vệ trẻ em. Tuy nhiên để mà.
Có thể có những cái thông tin.
Chính xác về.
Trẻ em mình gặp hay là hàng xóm nhà mình.
Có phải em đó.
Bị bạo lực gia đình hay không.
Thì chúng ta cũng phải có những cái biện pháp.
Như là quan sát hay là nghe ngóng thông tin.
Để có thể cung cấp cơ quan chức năng.
Đến kịp thời.
Hãy gọi 111 khi cần được tư vấn.
Hay tố giác những hành vi xâm hại trẻ em.
Đó là thực tế.
Thưa Phó sư Tiến sĩ Trần Thành Nam thì ông có thể.
Nhận xét gì sau khi xem cái phóng sự?
Do chúng tôi thực hiện.
Các bậc phụ huynh dẫu gì thì chăng nữa.
Thì vẫn còn có cái tư tưởng.
Là yêu cho roi cho vọt, tại vì là.
Bộ phận phụ huynh của chúng ta là cũng được nuôi lớn.
Lên bởi những cái cách thức đó.
Nhưng mà bây giờ mọi thứ nó khác rồi.
Quyền trẻ em chúng ta cũng đã ký rồi.
Và tất cả những cái hành vi nào.
Mà bạo hành trẻ kể cả.
Trên phương diện thể chất hay là tinh thần.
Về mặt kinh tế hay là.
Tình dục, tất cả đều là những hành vi.
Vi phạm. Và vì vậy chúng ta cần.
Phải có những cái cách thức mới.
Để có thể là giáo dục trẻ và giúp.
Trẻ phát huy tốt nhất những cái tiềm năng của mình.
Trên thực tế, muốn.
Giáo dục cho đứa trẻ không cần phải sử dụng.
Hình phạt và không cần.
Sử dụng hình phạt bằng cách thức nào?
Hãy chú ý vào tất cả những cái gì.
Là cái điểm tốt đẹp của đứa trẻ.
Những cái gì là những cái điểm mạnh của đứa trẻ.
Dành thời gian chú ý vào đấy.
Dùng tất cả những cái.
Gọi là tình cảm của các anh.
Chị thể hiện qua lời khen hay là.
Những cái ghi nhận hoặc là thậm chí cả những cái phần thưởng.
Và nếu mà đứa trẻ.
Tự thấy rằng là bằng cái.
Sự chú ý của cha mẹ, đứa trẻ cũng tự thấy rằng là.
À, mình có điểm mạnh đó. Đứa trẻ nó cũng.
Chú ý vào những cái hành vi tốt của con.
Và thời gian ở trong.
Một ngày cũng chỉ có từng đấy thời gian thôi.
Nếu mà con chú ý thật nhiều.
Vào cái hành vi tốt của mình và dành.
Thật nhiều thời gian để thực hiện những hành vi tốt.
Để bố mẹ chú ý, để cho.
Bố mẹ ghi nhận thì nó làm gì?
Còn thời gian để mà thực hiện những cái hành vi.
Xấu làm cho bố mẹ.
Gọi là cảm thấy là.
Nóng mặt nữa. Vâng, đấy là về.
Góc độ giáo dục, còn về góc độ.
Pháp luật thì thưa luật sư Thu Hoài.
Thì giải pháp nào để giảm?
Thiểu dẫn đến xóa bỏ.
Cái tình trạng bạo lực.
Đối với trẻ em nói riêng.
Và đối với người yếu thế nói chung.
Chúng ta xuất phát từ quan điểm tất cả trẻ em.
Đều được quyền bảo vệ.
Khỏi hành vi bạo hành dù bản chất.
Hay là mức độ nghiêm trọng đến đâu.
Do đó là giải pháp cho cái tình trạng.
Bạo lực nhằm vào người yếu thế.
Trẻ em hay phụ nữ.
Đó là cái quy định cụ thể hơn.
Về cái hành vi.
Bạo hành và tăng cái mức phạt.
Thật nặng về cái hành vi bạo hành này.
Tăng cường sự giám sát và kiểm soát.
Xã hội để và đề cao vai trò.
Của những người hàng xóm, những người hàng xóm.
Chính là những người mà.
Thực hiện cái công tác giám sát và kiểm soát.
Xã hội là tốt nhất đấy ạ.
Luật sư Thu Hoài thì có nói đến.
Việc là tăng cái chế tài.
Đúng không ạ? Tuy nhiên thì tôi.
Đang muốn đặt một vấn đề với Phó sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Là liệu một vài cái thay đổi.
Về mặt pháp luật có dẫn.
Đến cái việc là hạn chế.
Dẫn đến cái việc xóa bỏ cái tình trạng.
Bạo hành đối với trẻ em hay không.
Khi mà chính chúng ta.
Những bậc làm cha làm mẹ.
Đang cho mình rất nhiều quyền.
Trong đó có cả quyền vi phạm.
Cái quyền tự do, quyền con người.
Vi phạm nhân phẩm, danh dự.
Của con trẻ.
Vì chúng là con của mình.
Ông có ý kiến gì không ạ? Chúng ta cũng nhìn thấy.
Rằng là cần phải.
Thực sự là giáo dục các cái kỹ năng.
Giúp cho trẻ có thể là tự bảo vệ bản thân.
Mình tìm kiếm sự giúp đỡ, nhận diện.
Tất cả các dấu hiệu xâm hại.
Mà trong đấy thì có cả những cái.
Việc là xâm hại từ những cái thành viên.
Mà thân thiết ở trong gia đình của mình.
Ý thức hơn về cái quyền.
Và nghĩa vụ của.
Một đứa trẻ ở trong gia đình.
Bản thân đối với cả cộng đồng thì cũng cần phải.
Tăng cường nhận thức pháp luật cho họ.
Và thậm chí là cũng cần phải.
Tuyên truyền để giúp cho họ nhận thấy.
Được rằng là cái trách nhiệm của họ trong cái việc.
Là phát hiện sớm và.
Phải có trách nhiệm báo cáo đến.
Những cái cơ quan chức năng.
Những cái vụ việc xâm hại trẻ.
Ngay từ khi nó còn mới chớm.
Để có thể là giúp đỡ và bảo vệ.
Những cái đứa trẻ được tốt hơn.
Rồi chúng ta cũng cần phải hoàn thiện một số.
Những cái quy trình thủ tục để cho cái việc mà.
Báo cáo những cái vụ việc mà.
Xâm hại trẻ nó trở nên là thuận lợi hơn và.
Và có những cái.
Cách thức để giúp cho những cái người mà.
Tố cáo đấy thì có thể họ được bảo vệ.
Ít nhất là bí mật về cái quyền thông tin chẳng hạn.
Rồi là ví dụ như là.
Cái trách nhiệm báo cáo bắt buộc.
Cũng cần phải được tuyên truyền một cách rộng rãi.
Tôi thấy rằng là luật sư Thu Hoài.
Có nói đến là có đề cập ở trong.
Luật trẻ em, nhưng mà trên thực tế.
Cụ thể hóa ra nó như thế nào?
Rồi thậm chí là bây giờ ở trong cái.
Nghị định mới đây, nghị định 130.
Thì liệu rằng là có phải quy định rằng là.
Cái mức phạt dành cho những cái người.
Đã chứng kiến những cái vụ việc đấy nhưng mà.
Hoàn toàn là thờ ơ, vô trách nhiệm, không có báo cáo hay không.
Thì cũng cần phải nghiên cứu và cần phải.
Có những cái cách thức một cách triệt để.
Như vậy để có thể là.
Hỗ trợ cho cái công tác bảo vệ.
Trẻ em. Và tôi nghĩ rằng là.
Ngay lúc này thì ý thức của mỗi người.
Sẽ là một cái liều vaccine.
Để mà bảo vệ cho trẻ em của chúng ta.
Trước những cái.
Rất là nhiều những cái mối nguy.
Trong đấy có cả những cái mối nguy bạo lực.
Từ những người thân trong gia đình. Qua cái cuộc.
Trò chuyện ngắn với hai vị khách mời.
Thì nổi lên một vấn đề là.
Tăng cường cái nhận thức.
Của mỗi bậc làm cha làm mẹ.
Nhận thức của chính những đứa trẻ.
Hay là tăng cường cái nhận thức.
Đối với cộng đồng, đối với xã hội.
Để mỗi chúng ta đều.
Không im lặng khi chứng kiến những.
Hành vi bạo hành, những hành vi tội ác.
Đối với trẻ em cũng như đối với.
Người yếu thế. Xin cảm ơn hai vị khách.
Mời đã tham dự buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Đến đây, thời lượng của chương trình.
Tuần này đã hết. Xin cảm ơn.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Vào chương trình Câu chuyện cuối tuần.
Phát sóng vào tuần sau.